Chiến dịch phủ vaccine phòng Covid-19 được đánh giá là chìa khóa trong công tác giảm tỷ lệ chuyển nặng.
Khi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Lực lượng tình nguyện viên tại thành phố Hồ Chí Minh, trong đó không ít là nghệ sĩ.
Đang đóng góp quan trọng để chiến dịch mau chóng cán đích.
Chưa ai nghĩ rằng giữa bệnh viện điều trị Covid-19 căng thẳng.
Lại có thể tổ chức những tiết mục xiếc mạo hiểm như thế này.
Một thời gian dài nhà hát nghệ thuật Phương Nam tạm ngưng chống dịch.
Song nghệ sĩ xiếc trẻ Hiển Phước ngày ngày miệt mài với các hoạt động tình nguyện.
Đi mua sắm giúp người dân trong vùng phong tỏa, vận chuyển nhu yếu phẩm đến bệnh viện.
Và đặc biệt trong những ngày này là điều phối tại các điểm tiêm vaccine phòng Covid-19. Khi mà tham gia chương trình thì lần đầu thì em vẫn còn được thoải mái, nhưng mà chỉ khổ cái là đeo khẩu trang thì lần đầu tiên mà mình.
Mình phải đeo khẩu trang thì rất là mệt. Rồi lần thứ hai là lần đầu tiên em trình diễn với một bộ trang phục mà em phải mặc một cái bộ đồ bảo hộ như vậy, kèm theo khẩu trang xong rồi cả kính chắn nữa, nghĩa là tầm nhìn nó cũng bị hạn hẹp đi.
Mà cái lượng hơi thở gần như cái lượng oxy nó cũng không đủ để mà điều phối kịp cái cơ thể mình.
Nghĩa là rất là mệt mà nó rất là nóng trong một cái bộ đồ trang phục như vậy.
Thời gian đầu cũng khi mà đi tham gia này cũng không thông báo cho gia đình đâu.
Không dám thông báo, tại vì sợ ba mẹ lo lắng, sợ không cho đi nữa.
Thế là cứ từ từ từ từ quen, thế là Phước post hình hay là làm cái này làm chương trình như thế này á lên nhiều á.
Thì bố mẹ cũng đỡ quan tâm hơn.
Nên bố mẹ mặc dù cũng quan tâm rất là nhiều nhưng mà cũng đỡ lo hơn.
Các đội tình nguyện của Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.
Đều có một nửa thành viên là các nghệ sĩ biểu diễn.
Họ tham gia ngay từ những ngày đầu thành phố chống dịch.
Ca sĩ góp tiếng hát, nghệ sĩ xiếc đem lại những tiết mục đẹp mắt.
Còn diễn viên đóng góp sự hoạt ngôn nhanh nhẹn của mình.
Để người dân thuận tiện tham gia chiến dịch vaccine phòng covid mười chín.
Thường thường xuyên mình đi những cái điểm điều phối tiêm chủng như ngày hôm nay.
Thì mình có lợi thế về giọng nói.
Giọng nói của diễn viên thì mọi người biết là giọng nói nó phải có tiếng nói sân khấu nó hơi lớn.
Cho nên là rất thuận lợi trong cái việc làm ô bẹt lưa.
Bên cạnh đó thì mình cũng có một tí xíu dễ thương, hề hước.
Thì trong lúc mọi người chờ đợi mệt mỏi thì mình cũng có thể nói chuyện với bà con ở cự ly xa.
Tạo cảm giác nó thân thiện và nó dễ chịu hơn cho mọi người khi mà phải chờ đợi khoảng.
Một khoảng thời gian chờ đợi nó cũng không là phải là ngắn, khoảng tầm một tiếng hơn, một tiếng mấy.
Để có thể hoàn thành được một mũi tiêm.
Tất cả anh em tình nguyện viên, đặc biệt là team tình nguyện viên nghệ sĩ.
Luôn luôn cố gắng để test và kiểm tra lại sức khỏe của mình định kỳ.
Chúng tôi luôn rất là vui mừng và mỗi lần test thì đều mang một tâm lý rất là lo sợ.
Sau khi test xong được công bố tất cả mọi người đều bình an, đều âm tính.
Ngày hôm sau là chuẩn bị đi làm và mang thêm một nỗi lo.
Tiếp tục là ở trong đợt test tiếp theo, không biết là ai trong chúng tôi không may mắn.
Nhưng mà vì tinh thần chung, vì một cái thắng lợi chung của thành phố, của cả nước thì chúng tôi sẽ cố gắng.
Mình xác nhận là mình tham gia công việc này thì cái điều đầu tiên mình xác định là rất là nguy hiểm rồi.
Có nghĩa là mình không cách nào mà mình phân biệt được người nào đó từng bị F0, F1 hay F2 gì hết.
Dù mình có mặc đồ bảo hộ như thế này nhưng mà mình nhiều lúc cũng lo lắng.
Thời gian đầu thì cũng thực sự là rất là lo lắng.
Nhưng mà sau khi đi một thời gian quen rồi, có nhiều hôm rất là mệt.
Rất là mệt trong người, mình cảm giác là thôi chắc ngày mai mình sẽ xin nghỉ một bữa.
Nhưng mà khi mà thấy lên một cái lịch tối, thấy lên một cái lịch để cho mọi người đăng ký tham gia cái ngày hôm sau.
Thì mình lại hào hứng, mình lại đăng ký tham gia tiếp, lại phải đăng ký lại đi tiếp.
Chứ không thể nào ở nhà được.